Sáng nay mùng 3 tháng 6 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo nhà nước về xây dựng và phát triển công nghiệp quốc phòng, an ninh.
Chủ trì hội nghị đánh giá kết quả xây dựng và phát triển công nghiệp quốc phòng an ninh thời gian qua, đề ra phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và các thành viên Ban chỉ đạo, lãnh đạo một số bộ ngành.
Báo cáo trong thời gian qua, năng lực của công nghiệp quốc phòng, an ninh đã được phát triển cả về chiều rộng lẫn chiều sâu, hoàn thành tốt các nhiệm vụ trọng tâm được Thủ tướng Chính phủ giao.
Góp phần nâng cao tiềm lực quốc phòng, an ninh quốc gia, tỷ lệ các dây chuyền, thiết bị công nghệ hiện đại và khả năng sản xuất, sửa chữa, cải tiến hiện đại hóa vũ khí, trang bị kỹ thuật được nâng cao.
Đáp ứng một phần nhu cầu sản xuất vũ khí, trang bị kỹ thuật cho lực lượng vũ trang, giảm nhập khẩu, tiết kiệm ngân sách nhà nước, năng lực sản xuất, sửa chữa các sản phẩm công nghiệp quốc phòng, an ninh, nhất là đóng tàu quân sự, điện tử viễn thông phát triển mạnh.